Tính đến nay thì tổng số liều vaccine đã được tiêm trên cả nước là 6,4 triệu liều.
Từ 18 h 30 phút ngày hôm qua cho tới 6 h sáng ngày hôm nay ngày hai tháng 8.
Trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 3.201 ca mắc mới.
Trong đó 3 ca nhập cảnh và 3.198 ca được ghi nhận trong nước.
Riêng tại Hà Nội, từ 7 giờ đến 12 giờ trưa ngày hôm nay ngày 2 tháng 8, Hà Nội ghi nhận thêm 97 ca mắc mới.
Trước diễn biến khó lường của dịch bệnh, nhằm động viên các lực lượng tuyến đầu.
trong công tác phòng chống dịch covid mười chín
Mới đây, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính vừa gửi thư động viên, bày tỏ trân trọng, biểu dương.
Và đánh giá rất cao những đóng góp hy sinh, nỗ lực hết mình của lực lượng tuyến đầu phòng chống dịch.
Trong thư, Thủ tướng nhấn mạnh những lực lượng tuyến đầu như y tế, công an, quân đội.
Đã nêu cao tinh thần sẵn sàng đi bất cứ nơi đâu, làm bất cứ việc gì khi nhân dân và Tổ quốc cần.
Đảng, Nhà nước trân trọng biểu dương và đánh giá rất cao những đóng góp hy sinh.
Nỗ lực hết mình của lực lượng tuyến đầu chống dịch, nhất là đội ngũ cán bộ y tế.
Dịch bệnh vẫn còn diễn biến phức tạp và kéo dài.
Thủ tướng mong muốn các lực lượng tuyến đầu tiếp tục mang hết sức mình.
Phục vụ nhân dân, hoàn thành tốt nhiệm vụ để nhanh chóng đẩy lùi dịch bệnh.
Vào ngày hôm nay, Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long đã ký văn bản hỏa tốc.
Gửi Chủ tịch UBND các tỉnh thành phố về việc tăng tốc độ và diện bao phủ tiêm vaccine phòng COVID-19.
Theo đó, nhằm khống chế dịch nhanh chóng, việc đẩy nhanh tốc độ tiêm chủng là hết sức cần thiết trong giai đoạn hiện nay.
Bộ Y tế đề nghị Chủ tịch UBND các tỉnh, thành phố chỉ đạo các đơn vị liên quan tổ chức tiêm chủng.
Cho tất cả trường hợp từ 18 tuổi trở lên trên địa bàn.
Ưu tiên tiêm chủng cho lực lượng y tế tuyến đầu, người cao tuổi, các trường hợp có bệnh lý nền.
Theo đúng chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ và các quyết định của Bộ Y tế về việc ban hành kế hoạch.
Triển khai chiến dịch tiêm vaccine covid mười chín và đẩy nhanh việc tăng độ bao phủ tiêm chủng.
Các địa phương cũng huy động tối đa các lực lượng tham gia tiêm chủng.
Bao gồm cả y tế nhà nước và tư nhân, các bệnh viện, cơ sở khám chữa bệnh, y tế của các ngành.
Tổ chức tiêm tại các cơ sở, thông báo thời gian và địa điểm tiêm để người dân tham gia đầy đủ.
Đúng giờ và không tập trung đông người tại một thời điểm, sắp xếp thời gian theo dõi sau tiêm chủng phù hợp.
Bộ Y tế cũng lưu ý tại các khu vực phong tỏa, chính quyền địa phương căn cứ số lượng người dân.
Để bố trí các điểm tiêm chủng cố định hoặc là lưu động phù hợp, tránh để người dân phải di chuyển.
Đến các khu vực khác khi tham gia tiêm chủng.
Tiếp tục đẩy mạnh việc áp dụng nền tảng hồ sơ sức khỏe điện tử để quản lý và theo dõi tiến độ tiêm chủng.
Bộ Y tế đề nghị Chủ tịch UBND các tỉnh thành phố xem xét quyết định hình thức tổ chức triển khai tiêm chủng.
Phù hợp với tình hình dịch bệnh và coi công tác tiêm chủng là nhiệm vụ ưu tiên cấp bách trong tình hình hiện nay.
Để công tác phòng chống dịch COVID-19 hiệu quả, lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Chính phủ đã chủ động tìm nguồn.
Cung cấp vaccine từ các nước trên thế giới và cho đến thời điểm hiện nay thì có 6 loại vaccine phòng covid mười chín.
Đã được Bộ Y tế cấp phép sử dụng tại Việt Nam.
Do tập đoàn AstraZeneca sản xuất.
Tên khác là Sputnik V do Viện Nghiên cứu Gamaleya của Nga sản xuất. 3.
Vaccine Verocell của Sinopharm do Sinopharm phát triển và Beijing Institute of Biological Products.
Trung Quốc sản xuất đã được cấp phép sử dụng tại 64 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Tên khác là COVID-19 vaccine Moderna.
COVID-19 vaccine Janssen do Janssen Pharmaceutical NV của Bỉ và Janssen Biologics BV của Hà Lan sản xuất.
Tất cả các vaccine trên được cấp phép và đưa về Việt Nam sử dụng đều đảm bảo an toàn và hiệu quả.
Hiện tất cả các loại vaccine trên đang được triển khai tiêm rộng rãi cho người dân cả nước.
Theo tiến độ nhập về của các cơ quan chức năng.
Gần đây cũng liên tiếp xảy ra nhiều vụ việc chống lại lực lượng đang thi hành công vụ.
Thực hiện nhiệm vụ phòng chống dịch covid mười chín.
Và hành vi của các đối tượng đã gây bức xúc trong dư luận.
Đi làm xa về nhưng trốn khai báo y tế.
Đối tượng Danh Oanh sinh năm 1978, trú tại ấp Láng Sơn, xã Bản Thạch, huyện Rồng Riềng.
Còn dùng dao đuổi chém lực lượng chức năng.
Tòa án nhân dân huyện Rồng Riềng ngày 30 tháng 7 đã tuyên phạt đối tượng 12 tháng tù giam.
Về tội chống người thi hành công vụ.
Cũng tại tỉnh Kiên Giang, ngay vừa hôm qua, mùng 1 tháng.
Trần Thị Hồng Oanh, sinh năm 1986, trú tại phường Vĩnh Quang, thành phố Rạch Giá.
Cũng đã bị tạm giữ hình sự về hành vi chống người thi hành công vụ.
Khi lực lượng chức năng tuyên truyền nhắc nhở về việc thực hiện nghiêm chỉ thị 16.
Đối tượng này đã dùng lời lẽ thô tục, xúc phạm lực lượng làm nhiệm vụ.
Thậm chí còn cắn và đạp vào bụng một cán bộ công an.
Hành vi của các đối tượng đã gây ảnh hưởng trực tiếp đến công tác phòng chống dịch.
Và thể hiện thái độ xem thường pháp luật, cần phải xử lý nghiêm.
Những người mà không chấp hành tốt vấn đề đó nên suy nghĩ.
Đó là của chính phủ đưa ra để là cho an toàn cho người dân.
Còn bản thân tôi thì phải cho nên chấp hành cho tốt những kỷ luật đó.
Riêng đối với một số trường hợp là cố tình vi phạm và chống đối.
Thì chúng tôi tiến hành là mời cương quyết xử lý.
Và đến nay chúng tôi đã xử lý được khoảng 4 trường hợp là.
Cố tình chống đối.
Một chiến sĩ công an đang nhắc nhở cụ ông đeo khẩu trang phòng chống dịch bệnh.
Tuy nhiên, không những không chấp hành.
Cụ ông này còn bất ngờ dùng mũ cối đánh mạnh vào đầu khiến đồng chí công an bị thương.
Dư luận rất bức xúc trước hành vi của cụ ông này.
Bởi thời điểm dịch bệnh có diễn biến phức tạp như hiện nay.
Việc tuân thủ các quy định phòng chống dịch là bắt buộc vì sự an toàn của cá nhân và cộng đồng.
Không tuân thủ quy định phòng chống dịch đã là vi phạm pháp luật.
Hành vi chống người thi hành công vụ thì lại càng không thể chấp nhận được.
Đáng buồn là những vụ việc tương tự như thế này lại không phải là số ít. Ủy ban nhân phường và công an phường đã trực chốt 24 trên 24 và rất vất vả, nhưng cũng có những cái đối tượng.

Và giáo dục và phải phạt anh lại để cho người ta không tránh cái tình trạng để xảy ra những tình trạng chống người thi hành công vụ như vừa rồi.
Xé biên bản xử phạt, lăng mạ, xúc phạm, thậm chí tấn công, hành hung lực lượng chức năng làm nhiệm vụ phòng chống dịch.
Những hành vi xem thường pháp luật như thế này cần phải đấu tranh ngăn chặn kịp thời.
Để đảm bảo tính nghiêm minh và sự hiệu quả trong thực thi các biện pháp phòng chống dịch.
Có thể thấy thời gian vừa qua các đối tượng có hành vi cản trở.
Thậm chí chống đối lực lượng chức năng trong công tác phòng chống dịch.
Đều đã bị xử lý nghiêm theo đúng quy định của pháp luật.
Nhiều đối tượng đã bị xử phạt ở mức kịch khung và truy cứu trách nhiệm hình sự.
Không xuất trình được thẻ ra vào chợ Yên Phụ, không có lý do chính đáng.
Một đôi vợ chồng bị lực lượng kiểm dịch ngăn lại nhưng vẫn cố tình chống đối.
Đôi co, thách thức, dùng điện thoại để livestream, vừa xông vào trong vừa la hét, túm áo lực lượng chức năng.
Hành vi gây dối của đôi vợ chồng.
Được nhiều người dân chứng kiến ghi lại.
Những người chứng kiến sự việc cũng tỏ thái độ bất bình trước cách hành xử này.
Và đã cùng phối hợp với lực lượng công an khống chế đưa về trụ sở làm việc.
Sau đó, hai người này đã bị xử phạt ở mức kịch khung do vi phạm quy định về phòng chống dịch COVID-19.
Đồng thời tiếp tục điều tra làm rõ hành vi gây dối trật tự công cộng, chống người thi hành công vụ.
Tại nhiều địa phương, các đối tượng chống người thi hành công vụ cũng đã bị đưa ra xét xử với mức phạt tù thích đáng.
Đại bộ phận quần chúng nhân dân thì cũng là đều thực hiện tốt cái chỉ thị của chính phủ.
Tuy nhiên là vẫn còn có một số trường hợp đó là không chấp hành, thực hiện không chấp hành tốt công tác phòng chống dịch.
Đối với những trường hợp như trên thì chúng tôi sẽ kiên quyết xử lý, lập hồ sơ xử lý theo quy định của pháp luật.
Vừa để tạo tính răn đe, vừa là để cho quần chúng nhân dân biết được cái tính cấp bách và cái tính khẩn trương trong công tác phòng chống dịch.
Trong những trường hợp mà thực tế đã sử dụng vũ lực, đe dọa sử dụng vũ lực.
Hoặc có những cái biểu hiện khác để cản trở việc thi hành công vụ.
Đến mức độ là nguy hiểm đáng kể.
Thì trong trường hợp này thì có thể xử lý theo quy định tại điều 330 Bộ luật Hình sự về tội chống người thi hành công vụ.
Và với mức hình phạt dành cho tội này cao nhất là lên đến 7 năm tù.
Các ca mắc mới trong cộng đồng vẫn liên tiếp được phát hiện.
Chính quyền các địa phương tiếp tục phải thực hiện chặt chẽ các biện pháp phòng chống dịch.
Trong đó có việc yêu cầu người dân chỉ đi ra ngoài khi có lý do chính đáng.
Tại các chốt kiểm soát phòng chống dịch như thế này.
Hàng ngày, lực lượng chức năng vẫn đang phải căng mình thực hiện nhiệm vụ 24 trên 24.
Kiểm soát hàng trăm lượt người, phương tiện di chuyển trong nội đô mỗi ngày.
Công tác tuyên truyền hướng dẫn cho người dân được chú trọng.
Nhưng với những trường hợp cố tình vi phạm sẽ kiên quyết xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Có những trường hợp là cũng có thái độ.
Nhưng anh em là chúng tôi làm thứ nhất là giải thích trên phương diện là về luật quy định.
Chỉ thị thành phố quy định với thái độ mềm mỏng như vậy.
Thì lúc đầu có một số vi phạm người ta cũng có thái độ, sau đó người ta cũng nghe.
Và cái lẽ phải thì vẫn phải nghe lẽ phải.
Cái chân lý đấy thì là người ta vẫn chấp hành.
Đối với tất cả các lực lượng trên toàn bộ các chốt.
Trong quá trình làm nhiệm vụ phải nắm chắc được quy trình để xử lý.
Và có tác phong thái độ đúng mực, chấp hành nghiêm điều lệnh của công an nhân dân.
Và không gây bức xúc cho dân.
Đấy, quy trình xử lý của chúng tôi là trước mắt đầu tiên là quán triệt cho cán bộ chiến sĩ.
Phải tuyên truyền vận động cho người dân hiểu và chấp hành chỉ thị 17.
Còn đối với những trường hợp nào mà cố tình vi phạm và cố tình chống đối.
Thì chúng tôi sẽ xử lý nghiêm khắc theo quy định của pháp luật.
Trong giai đoạn dịch bệnh diễn biến phức tạp như hiện nay.
Tuân thủ nghiêm các quy định phòng chống dịch.
Ai ở đâu ở đấy là yêu cầu bắt buộc đối với mỗi người dân.
Nếu không thể giúp đỡ lực lượng chức năng trong công tác phòng chống dịch.
Thì cũng không được phép cản trở, chống đối.
Rất nhiều ý kiến đồng tình của nhân dân trước cách xử lý rất cương quyết của đồng chí công an.
Khi người phụ nữ không tuân thủ các biện pháp phòng chống dịch bệnh.
Và có hành vi cản trở, chống đối, lăng mạ, xúc phạm lực lượng chức năng đang thực hiện nhiệm vụ.
Thành bại của cuộc chiến chống dịch COVID-19 phụ thuộc rất lớn vào ý thức trách nhiệm của mỗi cá nhân, người dân.
Hiểu và chia sẻ với những khó khăn của chính phủ, của cả hệ thống chính trị.
Trong đó có các lực lượng chức năng đang ở tuyến đầu.
Mỗi người dân hãy là một chiến sĩ, mỗi gia đình là một pháo đài.
Và tất nhiên, những cá nhân đi ngược lại với lợi ích chung của cộng đồng sẽ chịu những hình phạt thích đáng.
Thực tế trong thời gian vừa qua thì nhiều hành vi vi phạm các quy định về phòng chống dịch bệnh.
Đã bị xử lý hết sức nghiêm minh, tuy nhiên vẫn còn xuất hiện các trường hợp cố tình vi phạm.
Và mới đây nhất, vào rạng sáng ngày hôm nay ngày 2 tháng 8.
Trong quá trình làm nhiệm vụ cắm chốt kiểm soát, phòng chống dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn.
Tổ công tác thuộc công an phường Mỹ Đình 2, quận Nam Từ Liêm, Hà Nội.
Đã phát hiện một chiếc xe cứu thương chở người từ Nghệ An ra Hà Nội.
Và đây là hành vi vi phạm về chỉ thị của Thủ tướng Chính phủ về việc giãn cách xã hội.
Chiếc xe cứu thương và người trên xe ngay sau đó đã bị tổ công tác đưa về trụ sở công an phường tiếp tục làm rõ sự việc.
Chiếc xe cứu thương mang biển kiểm soát 37B 59928 là phương tiện để tài xế Giang chở người sai quy định từ thành phố Vinh ra Hà Nội.
Theo như lời khai ban đầu, tài xế này được một công ty xuất khẩu lao động liên hệ để chở hai người đi Hà Nội làm giấy khám sức khỏe.
Khi di chuyển, để thuận lợi, tài xế Giang đã bật đèn ưu tiên để qua các chốt kiểm soát.
Khi đến địa bàn quận Nam Từ Liêm thì bị phát hiện. Thế trên đường đi thì xe anh vẫn mở đèn các thứ đúng không? Đèn ưu tiên các thứ để đi đúng không? Và xe là xe cấp cứu, anh đăng ký là xe cấp cứu đúng không? Cấp cứu cá nhân. Thế họ điện hỏi em là có anh.

Hai người này đã được một công ty xuất khẩu lao động trên địa bàn Nghệ An đặt xe di chuyển ra Hà Nội để làm thủ tục khám sức khỏe, làm visa xuất khẩu lao động. Công ty bảo là hôm một đi, em chỉ cần ra đó có xe đi. Không cảm thấy hành vi của mình là sai ạ, không đúng với quy định của nhà nước ban theo chỉ thị 16. Về vụ việc này, lực lượng chức năng đánh giá. Do hiện nay là Hà Nội đang cấm.
Các chi phí liên quan đến điều trị bệnh COVID-19 sẽ được bảo hiểm y tế chi trả.
Và các chi phí phát sinh khác thanh toán theo quy định của bệnh viện. Thưa quý vị.
Bên cạnh áp lực quá tải với đội ngũ y bác sĩ thì từ thời điểm dịch Covid-19 leo thang.
Từ đầu tháng 7 cho đến nay, ngành y tế luôn đối mặt với việc thiếu phương tiện chuyên dụng.
Đặc biệt là xe cấp cứu để kịp thời hỗ trợ F trong cộng đồng.
Và chiều nay, Trung tâm cấp cứu 115 Thành phố Hồ Chí Minh và Bệnh viện An Bình đã tiếp nhận.
Nhiều phương tiện chuyên dụng và các thiết bị y tế từ Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam thành phố Hồ Chí Minh.
Về phương tiện, việc tiếp nhận các xe bán tải này sẽ tạo thuận lợi cho đơn vị thực hiện khảo sát.
Tình hình dịch bệnh được tốt hơn, nhanh chóng hơn, cũng như thuận tiện cho việc bố trí.
Vận chuyển thiết bị y tế cho các điểm cần thiết.
Các phương tiện sẽ được phân bố tại các điểm cấp cứu ở các khu vực cửa ngõ như huyện Bình Chánh.
Huyện Hóc Môn, quận 12, thành phố Thủ Đức và khu vực trung tâm thành phố.
Cũng trong chiều nay, Bệnh viện An Bình đã được nhận 5 máy thở chức năng cao MV 2000 EV 05.
Lãnh đạo bệnh viện cho biết, nhận được các thiết bị vào thời điểm này rất kịp thời.
Bởi thời gian gần đây, số ca dương tính mà bệnh viện tiếp nhận liên tục tăng.
Trong khi hệ thống máy thở hạn chế dẫn đến quá tải.
Trước đó, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam thành phố cũng đã trao tặng hàng ngàn trang thiết bị.
Vật tư y tế đến các khu điều trị, bệnh viện, cơ sở y tế, bệnh viện giã chiến.
Xin được chuyển sang thông tin về hoạt động tiêm phòng vaccine.
Thưa quý vị, với hơn 3 triệu liều vaccine đã được tiêm đến hết tháng 7.
Thành phố Hồ Chí Minh đang tận dụng thời gian giãn cách xã hội để đẩy nhanh hơn nữa công tác.
Tiêm phòng vaccine COVID-19 cho người dân.
Một mô hình mới đang tỏ ra hiệu quả là tiêm vaccine lưu động tới từng khu phố.
Ghi nhận tại thành phố Thủ Đức trong ngày hôm nay, ngày 2 tháng 8.
Sau khi được thông báo lịch tiêm vaccine, người dân đã có mặt tại tuyến đường số 11.
Phường Phước Bình, tp Thủ Đức trong sáng nay.
Để đảm bảo việc tiêm chủng đạt hiệu quả cao, ngoài việc chia nhóm nhỏ theo từng múi giờ.
Đến điểm tiêm thì người dân còn phải tuân thủ nghiêm việc đeo khẩu trang.
Và ngồi giãn cách theo vị trí đã bố trí sẵn.
Với kế hoạch như vậy thì người dân tại đây được tiêm mà không cần phải di chuyển.
Những thuận lợi như vậy cũng đem lại nhiều phấn khởi cho bà con.
Tôi rất là vui mừng tại vì là nhà tôi có con nhỏ, có người già.
Nên là nếu mà mình cũng muốn bảo vệ cho mình để khi đi ra đường thì nó cũng an toàn hơn.
Mà mình đi mình cũng tự tin hơn.
Nói chung là nằm trong khu phong tỏa nhưng mà mình cũng thấy mới đầu mình thấy cái rủi.
Nhưng mà mình thấy là đúng là cũng hên á.
Chứ mình cũng nghĩ tại vì mình ở nhà nội trợ nên cũng không biết bao giờ tới phiên mình.
Ví dụ công ty thì ông xã em đã tiêm rồi.
Nên nó là còn có mỗi nhà có mỗi mình ông xã được tiêm hà nên mình cũng trông.
Không biết đăng ký làm sao, mình đăng ký qua cổng quốc gia thì lâu quá không thấy trả lời.
Nên nó là được tiêm mừng chứ.
trong những ngày tiếp theo toàn thành phố sẽ có hàng trăm điểm tiêm lợi
Hàng trăm điểm tiêm lưu động như thế này.
Được biết, mỗi đội tiêm bao gồm 5 nhân viên y tế với 2 bác sĩ và 3 điều dưỡng.
Đặc biệt, kèm theo xe chuyên dụng lưu động luôn được trang bị sẵn bình thở oxy.
Thuốc chống sốc, thuốc huyết áp.
Với đội ngũ nhân lực và thiết bị như vậy, có thể đạt công suất 200 lượt một ngày.
Thứ nhất là nó rất là nhanh, tức là giống như là cái đội cơ động đó.
Ở đâu cần thì chúng ta có.
Cái thứ hai là không bắt người dân phải đi lại ra đến trường tiểu học.
Hoặc ra đến ban dân phường đăng ký.
Tại vì ra đấy thì nhiều cụ lớn tuổi họ cũng ngại đi.
Một thứ hai là phải quy định cho họ từng cái khung giờ.
Họ có nhiều cái lý do để mà không đến.
Với cái mô hình này, tôi nghĩ rằng mô hình này cũng là đầu tiên của Thủ Đức trên thành phố Hồ Chí Minh.
Rất là thuận tiện cho người dân, tức là đến tận nhà người dân để phục vụ cho người dân.
Cũng theo ông Phùng, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Thủ Đức.
Cái hay và ưu thế của việc tiêm lưu động là kịp thời bảo vệ vùng xanh.
Cụ thể với những nơi sau khi không còn f tại cộng đồng.
Rồi được tiêm vaccine tại chỗ sẽ giúp vùng xanh đó thêm một lá chắn vững chắc hơn.
Điều kiện tiên quyết của chúng ta khi chống dịch là phải tách bóc ra F0 ra khỏi cộng đồng.
Và sau đó làm cái bước tiếp theo.
Và bây giờ chúng ta là phải là xanh hóa, mở rộng vùng xanh và cô lập vùng đỏ.
Như vậy, song song với cái việc mà tách F0 ra khỏi cộng đồng.
Sau đó thì chúng ta tiêm chủng tăng cái năng lực đề kháng của toàn xã hội.
Và của từng người dân thì cái công tác mà phòng chống Covid.
Tôi nghĩ trên địa bàn thành phố Đức sẽ thành công.
Hiện tp hcm có khoảng 5 triệu liều cần tiêm trong tháng 8.
Do đó, để đạt chỉ tiêu 150 lượt một ngày.
Thì ngoài các điểm tiêm chủng cố định tại các trung tâm y tế, bệnh viện.
Điểm tiêm chủng mở rộng thì các đội tiêm lưu động đang là giải pháp hữu hiệu.
Giúp tp hcm có thể hoàn thành 5 triệu liều vaccine trong tháng 8 này.
Quý vị thân mến, trước thông tin lan truyền trên mạng xã hội là người trên 65 tuổi.
Hay là người mắc bệnh mãn tính khi đến Bệnh viện Đại học Y Dược Thành phố Hồ Chí Minh.
Đóng tổng cộng là 388.000 đồng mới được tiêm vaccine COVID-19.
Bệnh viện cho biết thông tin này là chưa chính xác.
Thông tin đúng theo bệnh viện là bệnh viện triển khai tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Cho người bệnh có bệnh lý nền trên 65 tuổi ở tất cả các chuyên khoa.
và tái khám tại cơ sở 1 trong vòng 6 tháng gần đây.
Không phải chỉ riêng người được tiêm vaccine ngừa covid mười chín mới phải xét nghiệm covid mười chín.
Mà tất cả người bệnh trước khi vào khuôn viên bệnh viện.
đều phải thực hiện xét nghiệm nhanh kháng nguyên sars cov hai.
Trước ngày khám.
tổng cộng là hai trăm tám mươi tám đồng một lượt và chi phí là hai trăm ba mươi tám đồng một lần
Mức giá theo quy định của Bộ Y tế.
Người bệnh có bệnh lý nền trên 65 tuổi đăng ký tái khám theo lịch hẹn.
Với chi phí khám chuyên khoa là 150 đồng một lượt.
Được biết, Bệnh viện Đại học Y Dược Tp hcm là một trong các điểm tiêm.
Theo chỉ đạo của Bộ Y tế, Sở Y tế tp hcm.
Tuy nhiên, do giới hạn về cơ sở vật chất và nguồn lực.
Nên hiện tại bệnh viện tiêm ngừa cho người có bệnh lý nền trên 65 tuổi.
Thuộc tất cả các chuyên khoa và tái khám tại cơ sở 1 trong vòng 6 tháng gần đây.
Thưa quý vị, thông tin về 82 ca mắc Covid-19 trong trại tạm giam Chí Hòa vừa qua.
Đã gây dư luận nhiều chiều.
Trước chỉ đạo của Bộ Công an, vừa qua thì Ban Giám đốc Công an thành phố Hồ Chí Minh đã làm việc.
Với các trại tạm giam thuộc Công an thành phố và các đơn vị có liên quan.
Về công tác phòng chống Covid mười.
Theo đại diện các trại tạm giam, công tác đảm bảo an toàn dịch Covid-19.
Công tác xét nghiệm điều trị bệnh.
Cho cán bộ chiến sĩ và các phạm nhân can phạm.
Công tác bảo vệ an toàn của trại, công tác hậu cần, đảm bảo chế độ chính sách.
Cho cán bộ chiến sĩ và các can phạm nhân trong mùa dịch covid mười chín.
Đang được đặc biệt coi trọng, đồng thời trình bày những khó khăn.
Và đề xuất hỗ trợ trong việc đảm bảo công tác phòng chống dịch.
Được thuận lợi và phát huy hiệu quả.
Sau khi nghe báo cáo, lãnh đạo Công an tp Hcm đã nhiệt liệt biểu dương.
Tinh thần vượt khó, không ngại nguy hiểm của lực lượng y bác sĩ.
Điều dưỡng, giám thị và quản giáo đang thực hiện nhiệm vụ.
Do tính chất môi trường đặc thù của các trại tạm giam và dịch covid mười chín.
Hết sức phức tạp. Lãnh đạo công an thành phố chỉ đạo chỉ huy các đơn vị.
Không được chủ quan, tạo mọi điều kiện và phối hợp tốt với lực lượng y tế.
Tăng cường để đảm bảo an toàn tại các nơi tạm giam.
Ngay sau buổi làm việc, đoàn công tác của công an thành phố cũng có mặt.
Tại các trại tạm giam để thăm hỏi động viên cán bộ chiến sĩ.
Và tập thể y bác sĩ khu điều trị.
Tính tới sáng nay, với việc thêm 330 ca dương tính thì số ca mắc Covid-19.
Của tỉnh Đồng Nai đã vượt con số 5.000.
Tỉnh này đã tổ chức khu cách ly theo dõi y tế F0 chưa có triệu chứng.
Tại 4 cơ sở tập trung ở huyện Vĩnh Cửu.
Cơ sở cách ly tập trung gồm trường mầm non Mã Đà, trường mầm non Tân An.
Trường mầm non Phong Lan và trường tiểu học Chu Văn An.
Sở Y tế Đồng Nai đề nghị cơ quan liên quan.
Huyện Vĩnh Cửu tham khảo hướng dẫn thiết lập, quản lý.
Vận hành khu cách ly theo dõi y tế F không triệu chứng.
Theo quy định của Bộ Y tế để điều chỉnh bổ sung các điều kiện.
Về cơ sở vật chất, trang thiết bị, nhân lực, quản lý và vận hành phù hợp.
Trong đó phải đảm bảo chuyển ngay người nhiễm có triệu chứng sang phòng theo dõi riêng.
và chuyển vào các bệnh viện điều trị covid mười chín trong vòng mười hai giờ.
Hiện các lực lượng chức năng tỉnh Đồng Nai tiếp tục thực hiện truy vết.
Tăng tốc độ xét nghiệm diện rộng các ổ dịch lớn trong khu phong tỏa.
Tập trung xét nghiệm công nhân trong các doanh nghiệp thực hiện ba tại chỗ.
Xin được chuyển qua một vụ việc nóng xảy ra tại tỉnh Bình Thuận.
Ngay sau khi thành phố Phan Thiết thực hiện giãn cách xã hội chống Covid-19 được nửa giờ.
Một vụ án mạng nghiêm trọng đã xảy ra làm cho một người tử vong.
Tới 18 h ngày 2 tháng 8 thì cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Thuận.
Vẫn đang khẩn trương làm rõ nguyên nhân của vụ việc này.
Và sau đây là tường thuật của phóng viên Như Ý từ thành phố Phan Thiết.
Khoảng 0 giờ 30 phút ngày 2 tháng 8, người dân trên đường Trần Hưng Đạo.
Thuộc khu phố 3 phường Đức Long, thành phố Phan Thiết, nghe tiếng la hét.
Ra kiểm tra thì phát hiện một thanh niên nằm gục dưới đất trước một quán nhậu nên tri hô.
Nạn nhân được đưa đi cấp cứu và đến sáng cùng ngày thì tử vong.
Với nhiều vết chém trên cơ thể.
Nạn nhân được xác định là anh Lê Minh Nhật, sinh năm 1991.
Trước đó anh Nhật và một số người ngồi nhậu tại quán này.
Khi chuẩn bị về thì có đối tượng cầm hung khí đến chém.
Nhận được tin báo, phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bình Thuận.
Phối hợp cùng các đơn vị nghiệp vụ tiến hành khám nghiệm hiện trường.
Và lấy lời khai những người ở gần hiện trường để điều tra làm rõ vụ án mạng.
Được biết từ 0 giờ ngày 2 tháng 8, thành phố Phan Thiết thực hiện giãn cách xã hội.
Theo chỉ thị 16 trong thời gian 2 tuần.
Quý vị thân mến, trước khi khép lại chuỗi thông tin phía Nam.
Xin được chia sẻ một tin vui từ công tác chống Covid-19 của thành phố Hồ Chí Minh.
Sáng 2 tháng 8, ngày đầu tiên trong khoảng 10 ngày qua.
Số mắc mới trong kỳ thông báo buổi sáng của Bộ Y tế tại thành phố Hồ Chí Minh xuống dưới 2.000 ca.
Tính chung số mắc mới tại thành phố Hồ Chí Minh đã giảm dần trong tuần vừa qua.
Và đã có gần 40.000 bệnh nhân Covid-19 được xuất viện về nhà.
Và đến đây thì cho phép Đạo Duy xin được gửi lời cảm ơn đến tất cả quý vị.
Chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật tin tức chống dịch của thành phố Hồ Chí Minh.
Trong bản tin sáng phương Nam vào lúc 6 giờ sáng mai trên An Ninh TV.